Với mục tiêu nâng cao chất lượng và hiệu quả ngành dịch vụ, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh Tây Ninh đã đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ thu hút hơn 5 triệu lượt khách du lịch.
Đóng góp trên 7% tổng sản phẩm trên địa bàn, tức GRDP, tương đương với tổng thu từ khách du lịch đạt 6.800 tỷ đồng.
Để đạt mục tiêu đề ra, từ nay đến năm 2025, tỉnh sẽ tiếp tục mở rộng thị trường khách du lịch nội địa.
Và thị trường khách quốc tế đến từ châu Á và châu Âu, tăng cường mở rộng kết nối thị trường khách du lịch.
Từ các thành phố hạ nguồn sông Mekong như Thái Lan, Bangkok, Phnom Penh.
Ngoài ra, tỉnh sẽ xây dựng khu du lịch núi Bà Đen đạt tiêu chuẩn khu du lịch cấp quốc gia.
Mang tầm cỡ quốc tế, giữ vai trò trung tâm, có sức lan tỏa lớn, dẫn dắt phát triển du lịch của tỉnh.
Đồng thời củng cố phát triển hệ thống sản phẩm và điểm đến du lịch.